Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã tiến hành kiểm tra cơ sở sản xuất mứt Tết Khang Mai tại xã La Phù, huyện Hoài Đức.
Đây là cơ sở đóng gói và phân phối hàng nghìn hộp mứt Tết ra thị trường.
Tại đây, đội đã phát hiện hàng loạt hộp mứt Tết không có nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, đội quản lý thị trường số 24 đã phát hiện hàng loạt nguyên liệu mứt Tết không rõ nguồn gốc.
Đang được gia công đóng gói, trong đó đã tạm giữ 90 kg táo khô, 1.020 hộp mứt Tết.
Đoàn kiểm tra cũng đã ghi nhận cơ sở này chưa xuất trình được giấy chứng nhận kinh doanh, công nhân sản xuất kém an toàn và không theo quy định.
Sau khi kiểm tra và xác định, đoàn kiểm tra đã tạm giữ hàng nghìn hộp mứt Tết và nguyên liệu không rõ nguồn gốc.